Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 5 bị can liên quan đến hành vi hủy hoại tài sản, gây rối trật tự công cộng ở khu du lịch Hải Tiến, huyện Hoằng Hóa.
Năm bị can gồm Trương Phú Huân sinh năm 1982, Trương Phú Hoàng sinh năm 1986, Trương Quốc Lưu sinh năm 1990, Trương Quốc Hùng sinh năm 1997 và Bùi Việt Chiến sinh năm 1992, đều ở xã Hoàng Tiến, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Trước đó khoảng 12 h 40 phút ngày 23 tháng 6, tại khu vực nhà hàng Hưng Thịnh 1 thuộc khu du lịch sinh thái biển Hải Tiến, huyện Hoằng Hóa, đã xảy ra vụ việc một nhóm đối tượng cầm hung khí xông vào nhà hàng Hưng Thịnh 1 để ẩu đả khiến 3 người bị thương.